Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phối hợp với Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Tổ chức hội nghị thường trực Hội đồng Nhân dân các tỉnh Bắc Trung Bộ lần thứ 7 với chủ đề.
Vai trò của Hội đồng Nhân dân tỉnh trong giám sát việc thực thi pháp luật tại địa phương, thực trạng và giải pháp.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các lãnh đạo Quốc hội và đại biểu các địa phương. Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung vào một số vấn đề như kiến nghị Quốc hội, Chính phủ cần tiếp tục rà soát, bổ sung hoàn thiện pháp luật cho phù hợp với thực tiễn hội nhập quốc tế. Trong đó,
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân
Nhất là vai trò của Hội đồng nhân dân các cấp trong thi hành pháp luật.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận và đánh giá cao kết quả đạt được.
Của Hội đồng nhân dân các tỉnh Bắc Trung Bộ trình bày tại hội nghị.
Hoạt động giám sát của địa phương, các địa phương ở khu vực đã bám sát chủ trương lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy.
Và quy định của pháp luật cũng như là bám sát cái thực tiễn của địa phương.
Để lựa chọn trúng đúng những cái nội dung mà được cử tri, được dư luận và nhiều đại biểu quan tâm.
Để tổ chức giám sát và chất vấn.
Hình thức giám sát, phương thức tổ chức hoạt động giám sát cũng được đổi mới.
Theo hướng phát huy dân chủ, nâng cao tính công khai, minh bạch.
Có sự tham gia phối hợp giám sát của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức thành viên.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đề nghị Hội đồng nhân dân các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Nhiệm kỳ tới cần tiếp tục coi trọng và nâng cao hoạt động giám sát, bám sát.
Và thực hiện đúng đầy đủ tinh thần của luật.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy, tình hình thực tiễn của địa phương.
Cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác.
Đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn và nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.